Năm 1940, Nguyễn Thị Minh Khai bị thực dân Pháp bắt. Tuy bị giam hãm trong nhà tù, nhưng Nguyễn Thị Minh Khai với cương vị là bí thư Thành ủy Sài Gòn Chợ Lớn, là ủy viên xứ ủy Nam Kỳ, nên bà vẫn tìm mọi cách để liên lạc với bên ngoài, tiếp tục lãnh đạo cuộc khởi nghĩa Nam Kỳ.
Năm 1940 thì bà cùng với Thành ủy, cùng với Xứ ủy tham gia phát động và lãnh đạo cuộc khởi nghĩa Nam Kỳ.
Trong khởi nghĩa Nam Kỳ thì lúc bấy giờ.
Dù nhiều cán bộ cao cấp của Đảng đã bị thực dân Pháp bắt, nhưng Nguyễn Thị Minh Khai vẫn kiên trì giữ vững cái vị trí chiến đấu của mình và tha bị bắt rồi bị tử hình, chứ bà quyết không chịu buông xuôi.
Ngày 23 tháng 11 năm 1940, cuộc khởi nghĩa Nam Kỳ bùng nổ. Đây là cuộc khởi nghĩa thể hiện tinh thần anh dũng quật khởi của quần chúng cách mạng.
Đồng chí Nguyễn Thị Minh Khai là tấm gương nữ chiến sĩ cộng sản tiêu biểu của quê hương.
Nghệ An. Đồng chí đã hy sinh hạnh phúc cá nhân cho mục tiêu giải phóng dân tộc, giành độc lập tự do cho đất nước.